Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức chơi game đổi thưởng lấy tiền trên mạng Internet.
Số tiền giao dịch thể hiện qua các tài liệu thu giữ trên 10 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Văn Huy Trường, Nguyễn Đình Tuấn, Lê Văn Tùng, Ngô Sĩ Tuấn và Phạm Văn Hùng ở huyện Đông Sơn, Quảng Sương và thành phố Thanh Hóa.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 35 thẻ tín dụng, 6 máy vi tính, 34 điện thoại di động, hơn 500 triệu đồng tiền mặt.
Từ cuối tháng 7 đến khi bị bắt, năm đối tượng nói trên đã tổ chức cho hàng trăm con bạc đến từ nhiều địa phương tại Thanh Hóa đánh bạc qua mạng với tổng số tiền lên đến trên 10 tỷ đồng.